Tại thành phố Hồ Chí Minh, cơn mưa lớn đầu mùa kéo dài trong suốt chiều ngày hôm nay, mùng 7 tháng 5, đã khiến nhiều tuyến đường từ ngoại thành đến khu vực trung tâm ở thành phố Hồ Chí Minh bị ngập sâu và khiến cho việc đi lại của người dân hết sức khó khăn.
Tình trạng ngập nặng nhất xảy ra ở tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh, ngay cả khi máy bơm chống ngập đang hoạt động hết công suất.
Mưa lớn bắt đầu xuất hiện trên diện rộng tại nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh, hàng loạt tuyến đường như Lã Xuân Oai, Tô Ngọc Vân, quận Thủ Đức, Lương Định Của, quận 2 bị ngập sâu trong nước.
Trong đó ngập nặng nhất là tại đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Dù đã được lắp đặt máy bơm chống ngập từ trước đó, tuy nhiên đến 15 giờ cùng ngày đã xảy ra tình trạng ngập rất nghiêm trọng, nhiều nơi nước ngập sâu gần nửa mét.
Nước dâng cao kéo dài một đoạn khoảng 500 mét, khiến hàng trăm phương tiện di chuyển.
Rất khó khăn, nhiều xe máy ô tô bị chết máy khiến người dân phải lội nước tìm nơi sửa xe.
Đến chiều tối cùng ngày, mưa lớn tiếp tục xảy ra tại nhiều nơi tại thành phố Hồ Chí Minh, ảnh hưởng rất lớn đến việc đi lại của người dân, đặc biệt là trong giờ cao điểm.